Chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, thứ hai ngày 7 tháng 3, xin kính chào quý vị. Vâng, mở đầu chương trình ngày hôm nay sẽ là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua với sự đồng hành của biên tập viên Thu Hương.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thu giữ tại chỗ hơn 4 kg ma túy đá, hai bánh heroin, 12.100 viên ma túy tổng hợp.
Phan Trọng Sơn là đối tượng đã từng có 3 tiền án về ma túy.
Sau khi ra tù chưa được bao lâu, Sơn tiếp tục móc nối với các đối tượng cộng cán khác.
Để thiết lập nên đường dây mua ma túy từ Lào về Nghệ An tiêu thụ.
Quá trình theo dõi bắt giữ, đối tượng Sơn rất manh động, đã liều lĩnh đạp chân ga.
Lao xe về phía lực lượng chức năng rồi cố thủ trong xe.
Buộc lực lượng chức năng phải đập vỡ kinh lái, không chế kịp thời.
Bắt giữ Sơn và Thạch ngay trước nơi ở của hai đối tượng.
Đang vận chuyển số lượng lớn ma túy các loại, Phạm Văn Hiếu sinh năm 1990.
Trú tại xã Hưng Đạo, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên, đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Thái Bình phối hợp cùng công an huyện Hưng Hà bắt quả tang.
Cụ thể vào khoảng 18.
Giờ 30 phút ngày 5 tháng 3, tại địa phận xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà.
Lực lượng công an bắt quả tang Phạm Văn Hiếu đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai bánh heroin có trọng lượng 672 g, 100 g ketamine, 30 g MDMA.
Hai điện thoại di động và một xe ô tô Grand i10 biển kiểm soát 89
Tại cơ quan công an, Hiếu khai nhận mang số ma túy trên từ huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Sang thị trấn Hưng Nhân, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình để tiêu thụ.
Nhưng chưa kịp bán thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Một đường dây đánh bạc và đánh bạc trực tuyến quy mô cực lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Quảng Ninh chủ trì, phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng.
Công nghệ cao Bộ Công an triệt phá. Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến thời điểm bị phát hiện.
Thì số tiền giao dịch để đánh bạc của đường dây này đã lên đến trên 10.000 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã huy động trên 250.
Mươi cán bộ chiến sĩ đồng loạt tiến hành khám xét khẩn cấp 11 địa điểm tại các huyện.
Sóc Sơn, Mê Linh, thành phố Hà Nội, thị xã Đông Triều, Quảng Yên và huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh.
Kết quả, cơ quan công an đã triệu tập 19 đối tượng, thu giữ 10 xe ô tô, trên 30 điện thoại.
Máy tính, thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ và phong tỏa gần 1 tỷ đồng.
Đáng chú ý, đã thu giữ hai khẩu súng, 27 viên đạn các loại.
Một dao găm tại địa điểm khám xét thuộc huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội. Các đối tượng sẽ hoạt động theo cái phương thức là phải tín chấp, nghĩa là phải mua điểm ảo ở trong các cái trang mạng này. Đấy, và khi đã mua được điểm ảo thì quy đổi ra 1 đô la trong điểm ảo này sẽ quy ra từ 6.000 cho đến.
Kết quả bước đầu xác định đường dây tổ chức đánh bạc do Nguyễn Văn Tú, sinh năm 1990.
Và Vũ Ngọc Thành, sinh năm 1976, đều trú tại xã Tân Dân, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Cầm đầu quản lý, điều hành ba tài khoản tổng đại lý Supermaster là DTE 359, CA 27, 8QL7.
Qua đấu tranh, các đối tượng trong đường dây này.
Khai nhận tổ chức đánh bạc trên trang mạng bóng 88, 3 in 1 bet, Onion 68.
Các máy chủ của các trang này đều được đặt ở nước ngoài.
Giao diện website thể hiện nhiều ngôn ngữ khác nhau, trong đó có tiếng Việt.
Chúng tổ chức các hình thức đánh bạc trên hai lĩnh vực là thể thao, casino.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay, số tiền giao dịch đánh bạc lên đến trên 10 tỷ đồng.
Là mình vào các trang mạng rồi là mình quản trắc các trang quản lý.
Mình cắt ra.
Để mình chia cho khách hàng theo yêu cầu của khách hàng.
Mình quy ước với khách hàng về thanh toán.
Nếu như hai bên đồng ý với nhau thì là có quy mức thanh toán theo tuần.
Kết quả xác minh được biết, đường dây tội phạm này chủ yếu hoạt động đánh bạc.
Có tính chất liên kết ổ nhóm, núp bóng doanh nghiệp.
Nhiều đối tượng có tiền án tiền sự về tội đánh bạc, cố ý gây thương tích.
Cá biệt có đối tượng Ngô Văn Huy có đến 6 tiền án tiền sự, Nguyễn Văn Tú có 3 tiền án.
Các đối tượng này thành lập ra một doanh nghiệp, đó là công ty nước sạch Ngọc Anh.
Nhưng thực ra cái việc hoạt động nước sạch thì hầu như là không có.
Hiện công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ các tình tiết liên quan đến vụ án.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Cao Thăng.
bốn tuổi, trú tại phường Nguyễn An Ninh, thành phố Vũng Tàu để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra, Nguyễn Cao Thăng trong thời gian chung sống với vợ 57 tuổi.
Thường xuyên xảy ra mâu thuẫn trong sinh hoạt và tiền bạc.
Đến ngày 6 tháng 3, Thăng và vợ tiếp tục xảy ra cãi vã.
Thăng đã lấy một cục đá nghệ thuật hình con sư tử để dưới gầm giường.
Đánh nhiều lần vào đầu và mặt của vợ khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi xảy ra sự việc, Thăng đến công an phường Nguyễn An Ninh đầu thú.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Thìn.
Trú tại xã Nghĩa Sơn, huyện Nghĩa Hưng để điều tra làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 3 tháng 3, Nguyễn Văn Thìn không có giấy phép điều khiển phương tiện thủy theo quy định.
Nhưng lại điều khiển phương tiện thủy không biển kiểm soát di chuyển trên sông Ninh Cơ.
Khi tổ tuần tra kiểm soát của đội cảnh sát giao thông đường thủy.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định ra tín hiệu yêu cầu phương tiện cập bờ để kiểm tra.
Thìn đã không chấp hành hiệu lệnh mà còn có hành động chống đối đẩy ngã ba đồng chí cảnh sát giao thông đường thủy xuống sông.
Sau khi bắt giữ Nguyễn Văn Thìn, tổ tuần tra kiểm soát tuyến sông Ninh Cơ, phòng cảnh sát giao thông.
Đã bàn giao đối tượng cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghĩa Hưng tiếp nhận điều tra và xử lý theo thẩm quyền.
Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Trần Văn Linh, 29 tuổi, trú tại ấp Tân Hòa, xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Đã bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự.
Vào khoảng 13 h ngày 3 tháng 3, Trần Văn Linh sống tại nhà vợ ở ấp Xóm Mía, xã Phước Trạch, huyện Gò Dầu.
Đến nhà ông Nguyễn Minh Tân, 46 tuổi, là hàng xóm để nhậu và hát karaoke.
Trong lúc nhậu, giữa Linh và Trần Quang Huy, 35 tuổi, người địa phương đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cự cãi.
Sau đó Huy cầm theo dao quay tìm Linh gây sự.
Trong lúc xô xát, Huy đã dùng dao đâm Linh trúng vào hông.
Linh dùng dao chém nhiều nhát vào người Huy.
Gây án xong, Linh đem dao đến công an xã Phước Trạch tự thú.
Cục Quản lý Dược vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về tăng cường kiểm tra việc mua bán thuốc điều trị covid mười chín.
Theo Cục Quản lý Dược, thuốc kháng virus điều trị COVID-19 nói chung và thuốc Monopiravir nói riêng.
Là các thuốc khi sử dụng phải tuân thủ theo đúng hướng dẫn của cán bộ y tế.
Để bảo đảm an toàn hiệu quả cho người sử dụng.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua có hiện tượng nhiều cá nhân giao bán thuốc Monupiravir.
Trên các nền tảng mạng xã hội không được kiểm soát, dẫn đến nguy cơ ảnh hưởng.
Sức khỏe người bệnh và hiệu quả điều trị.
Để bảo đảm an toàn cho người sử dụng, thực hiện nghiêm luật dược 2000.
Và chấn chỉnh tình trạng vi phạm pháp luật trong kinh doanh thuốc điều trị covid mười chín.
Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế các địa phương chủ động khẩn trương triển khai.
Phối hợp triển khai thực hiện các nội dung chỉ đạo của Bộ Y tế.
Về việc tăng cường các biện pháp quản lý đối với việc mua bán sử dụng thuốc điều trị covid mười chín.
Xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Trường hợp phát hiện các hành vi vi phạm có dấu hiệu hình sự.
Thì kịp thời lập hồ sơ chuyển sang cơ quan công an để xử lý theo quy định.
Để được nghỉ ở nhà điều trị và hưởng các chế độ về bảo hiểm.
Các F là công nhân viên chức lao động đã phải đến cơ sở y tế xét nghiệm lại.
Để có giấy chứng nhận dương tính hoặc là xác nhận khỏi bệnh hết thời gian cách ly.
Vì thế những ngày qua tại trạm y tế của rất nhiều địa phương xảy ra tình trạng F tập trung đông.
Để giải quyết các thủ tục liên quan khiến cho dịch bệnh có nguy cơ lây lan.
Sau đây là ghi nhận trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Trạm y tế phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Mặc dù đã cuối giờ trưa nhưng vẫn có rất đông người đến làm các thủ tục khai báo, xin xác nhận.
Qua tìm hiểu được biết, trong số này có nhiều người đến để khai báo mình dương tính với SARS-CoV-2, gọi chung là F0.
Người xin xác nhận là F khỏi bệnh, người là F đến để giải quyết các chế độ liên quan đến bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Như thế để làm gì ạ? Em xin giấy khỏi bệnh, mình phải tự đi làm mà anh. Em vẫn phải ra đây lấy giấy hoàn thành cách ly. Em tiếp xúc với F0 nên em ra xin giấy quyết định cách ly. Các cái trường hợp F0 có qua trạm làm các cái thủ tục xác nhận F0 để nộp về công ty để nghỉ hưởng chế độ bảo hiểm xã hội, tụ tập rất đông.
Nhằm tạo thuận lợi cho nhân dân, hạn chế lây lan dịch bệnh khi tụ tập đông người.
Ubnd tỉnh Hải Dương đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị liên quan phối hợp các địa phương hỗ trợ F làm thủ tục xin nghỉ điều trị.
Tránh tình trạng F tập trung đông gây lây lan dịch và đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Theo đó, các em sẽ không phải đến cơ sở y tế để xin xác nhận.
Mà giấy này sẽ được cấp tại nhà, tại nơi cư trú đúng thời hạn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín cấp xã phường phối hợp với các trạm y tế cơ sở để cấp giấy chứng nhận nghỉ việc.
Kết thúc điều trị để người lao động hưởng bảo hiểm xã hội.
Quy định mới của tỉnh giúp người lao động là F yên tâm điều trị, đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch.
Cho tới ngày hôm nay thì lượng F0 đến trạm y tế là không còn đột biến như những ngày trước.
Về cái văn bản này đã tháo gỡ.
Tháo gỡ được cái điểm nghẽn cho tuyến y tế cơ sở.
Giảm tải cho tuyến y tế cơ sở trong việc cấp giấy nghỉ hưởng bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Thiết nghĩ công tác phòng chống dịch sẽ không đạt hiệu quả nếu vẫn còn quá nhiều thủ tục mà người dân cần phải xác nhận.
Hoặc không được hỗ trợ về thời gian, trình tự để có được các giấy tờ liên quan.
Như vậy có thể thấy là việc Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương có văn bản chỉ đạo đơn vị liên quan phối hợp với các địa phương.
Hỗ trợ F làm thủ tục xin nghỉ điều trị, tránh tình trạng F tập trung đông đã góp phần hạn chế tình trạng lây lan dịch bệnh mà vẫn bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá đường dây mua bán ma túy liên huyện.
Và bắt giữ hai đối tượng, thu giữ các loại ma túy tổng hợp và tang vật liên quan, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an huyện Nhân Trạch và công an xã Phước Thiền.
Bắt quả tang Nguyễn Thị Hằng, 39 tuổi, và Quách Văn Hồ, 38 tuổi, cả hai trú huyện Nhân Trạch, Đồng Nai, đang sử dụng ma túy tại phòng trọ của Hằng ở ấp Trầu, xã Phước Thiền.
Khám xét phòng trọ của Hằng, cơ quan công an thu giữ 6 gói ma túy đá giấu trên nóc tủ quần áo.
Nguyễn Thị Hằng khai nhận bản thân không nghề nghiệp, là nghiện ma túy nên đã mua số ma túy trên về sử dụng và bán cho các con nghiện khác.
Qua điều tra mở rộng vụ án, công an huyện Nhân Trạch đã phối hợp công an huyện Long Thành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Trần Việt Hùng, 70 tuổi.
Tên thường gọi Bố Già, ngụ xã Long Đức, huyện Long Thành. Tại đây lực lượng công an thu giữ 3 gói ma túy đá.
Qua đấu tranh, Hùng khai nhận bản thân nghiện ma túy lâu năm nên mua ma túy về để bán lại cho các con nghiện để kiếm lời thì bị bắt.

tên thường gọi bố già ngụ xã long đức huyện long thành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng trần việt hùng bảy mươi tuổi
tên thường gọi bố già ngụ xã long thành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng trần việt hùng bảy mươi tuổi
tên thường gọi bố già ngụ xã long đức huyện long thành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng trần việt hùng bảy mươi tuổi

2 ngày sau, Tường quay lại gặp chủ cơ sở nói để chuyển khoản trả tiền và xin nhận lại xe.
Tuy nhiên chủ tiệm kiểm tra tài khoản không thấy tiền.
Thì Tường lấy lý do ngân hàng bị chậm nên kêu chờ.
Đồng thời mượn chìa khóa và điều khiển xe đã cầm cố trước đó chạy ra phía trước cơ sở.
Sau đó lợi dụng sơ hở, đối tượng Tường đã điều khiển xe ô tô bỏ trốn.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định xe ô tô trên được Tường thuê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 20 tháng 2 và đem đi cầm cố tại tiệm cầm đồ thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để lấy tiền tiêu xài.
Sau đó Tường đã giả vờ thực hiện giao dịch thanh lý hợp đồng cầm cố nhằm chiếm đoạt tài sản và tẩu thoát.
Ngày hôm nay cũng tại thị xã Bến Cát, công an thị xã cho biết đã tạm giữ đối tượng Võ Hoàng Lãm.
tuổi để điều tra làm rõ hành vi làm giả tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Qua công tác nắm tình hình ngày 1 tháng 3, công an thị xã Bến Cát bắt quả tang đối tượng Lãm và Hiếu.
Đang bán hồ sơ xin việc giả tại địa bàn phường Thới Hòa.
Khám xét nơi ở các đối tượng, lực lượng công an phát hiện và thu giữ 8 con dấu và mộc tên các loại.
Hai chứng chỉ cùng bảy bản phô tô công chứng văn bằng chứng chỉ.
Hơn 1.000 tờ giấy khám sức khỏe, đơn xin việc, sơ yếu lý lịch, số hộ khẩu.
Có đóng một dấu của cơ quan tổ chức và chữ ký của các tăng vật có liên quan.
Làm việc với công an, đối tượng Hiếu khai nhận bản thân sử dụng mạng xã hội.
Đăng tải nội dung nhận làm hồ sơ văn bằng chứng chỉ.
Khi khách có nhu cầu, Hiếu sẽ liên hệ với Lãm để đặt làm theo yêu cầu của khách.
Sau đó số hồ sơ trên sẽ được đối tượng hai vợ của Lãm ở nhà trọ tự ký tên đóng dấu.
Và đưa cho Lãm đem đi bán cho người khác để thu lợi.
Được biết mỗi hồ sơ xin việc, Hiếu thu của khách từ 350 đến 450 ngàn đồng một bộ.
Và trả lãm với giá 250.000 đồng một bộ.
Phối hợp quảng bá du lịch thành phố Hồ Chí Minh tới các công ty và công dân châu Âu.
Khuyến khích tổ chức hoạt động du lịch MICE tại thành phố.
Và đó là những nội dung đáng chú ý trong thỏa thuận hợp tác giữa Sở Du lịch.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam vừa được ký kết chiều nay.
Không chỉ với Việt Nam hay thành phố Hồ Chí Minh, thị trường khách quốc tế, đặc biệt là khách châu Âu.
Là thị trường quan trọng với nhiều nước trên thế giới.
Theo bà Nguyễn Thị Ánh Hoa, giám đốc Sở.
Du lịch năm 2019, trước khi có dịch Covid-19, lượng khách châu Âu.
Tại tp hcm tăng trưởng khoảng 7, lượng khách quốc tế tăng trưởng khoảng 16.
Đến từ đường hàng không tăng trưởng khoảng 15%.
Những con số này cho thấy triển vọng tiềm năng của thị trường này.
Chưa được khai thác một cách tương xứng.
Việc ký kết này đối với chúng tôi có nghĩa rất là quan trọng.
Chúng tôi sẽ được tiếp thêm nguồn lực và được tiếp cận một cái kênh.
Rất là uy tín để chúng tôi có thể quảng bá, giới thiệu về du lịch Việt Nam.
Về du lịch thành phố Hồ Chí Minh đến nhiều khách hàng đã, đang và sẽ đến với Việt Nam.
Đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Và đặc biệt chúng tôi sẽ học tập được rất nhiều từ phía các bạn.
Và từ phía những người đã đi trước có một nền du lịch rất là phát triển.
Cũng trong chiều nay, Sở Du lịch Tp Hcm đã ký kết thỏa thuận hợp tác.

Công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên dịch vụ mặt đất sân bay Việt Nam.
Nhằm thực hiện một số nội dung trong chiến lược phát triển du lịch thành phố.
đến năm 2030, cũng như trao đổi thông tin về tình hình phát triển du lịch.
Hàng không, hợp tác quảng bá xúc tiến và truyền thông du lịch.
Sở Du lịch thành phố kỳ vọng sự hợp tác lần này sẽ mở ra những cơ hội mới.
Để nâng tầm chất lượng dịch vụ, phục vụ khách quốc tế.
Cũng như khách Việt Nam đến thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Kính thưa quý vị, qua gần 4 tháng gắn đèn tín hiệu giao thông.
Ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, nơi vốn trước đó được mệnh danh.
Là thành phố không đèn giao thông và cũng như là đã góp phần giảm thiểu.
Được ùn tắc giao thông.
Tuy nhiên thì qua quá trình đi vào hoạt động hệ thống đèn giao thông.
Vẫn còn nhiều một số bất cập và cũng cần được ngành chức năng.
Tiếp tục quan tâm khảo sát điều chỉnh cho phù hợp.
Không giờ cao điểm, nhưng khi có tín hiệu đèn xanh.
Các phương tiện đồng loạt di chuyển đổ ra các ngã đường.
Do không có hệ thống vòng xuyến giao thông như trước đây.
Nên mạnh ai nấy đi, người đi thẳng, người rẽ phải rẽ trái.
Dẫn đến tình hình giao thông lộn xộn ở khu vực trung tâm.
Và trên thực tế đã xảy ra nhiều trường hợp va quẹt giao thông đáng tiếc.
Trên địa bàn phố Đà Lạt đã được gắn cái đèn tín hiệu giao thông.
Tại 7 cái nút giao thông trọng điểm trên địa bàn phố Đà Lạt.
Qua đó thì cũng giảm tải cái áp lực về cái phương tiện tham gia giao thông.
Đồng thời tạo điều kiện đường thông hề thoáng cho nhân dân đi lại rất là thuận lợi dễ dàng.
Tuy nhiên bên cạnh đó thì cũng có một số mặt hạn chế.
Như trên các tuyến đường nút giao thông đang thi công.
Thì cũng có một số cái lòng đường nó còn đang nhỏ hẹp.
Việc phân luồng giao thông cho người dân để chấp hành cái việc đèn tín hiệu giao thông.
Thì đôi lúc là cũng chưa có chấp hành tốt.
Một số phương tiện.
Được rẽ phải hoặc là được đi thẳng.
Nhưng mà người dân chưa có quen với cái hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Vẫn dừng trước làm cho một số phương tiện ở sau rất là khó chịu.
Từ đó chúng tôi phải điều tiết liên tục trên các nút giao thông.
Trong những giờ cao điểm và những ngày lễ Tết.
Trước tình hình dân số không ngừng gia tăng.
Số lượng du khách đến Đà Lạt ngày càng nhiều trong những năm qua.
Đã tạo áp lực lớn về giao thông đối với địa phương.
Để giải quyết thực trạng này.
Cũng như góp phần đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao.
Thông và đóng góp vào sự phát triển của thành phố.
Từ cuối tháng 7 năm 2000.
Thành phố Đà Lạt đã bắt đầu khởi công nâng cấp.
Mở rộng các nút giao thông.
Cùng lắp đặt 7 hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Tại các vị trí trên.
Với tổng kinh phí 143 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn đầu tư của nhà nước.
Tôi thấy là cái ùn tắc giao thông.
Thì nó không còn thông đường phố.
Thì thông thoáng.
Người dân thì chấp hành rất là tốt.
Khi mà tôi cũng.
Ủng hộ cái việc mà lắp đèn xanh đèn đỏ.
Nó thể hiện một cái thành phố văn minh.
Người dân thì người ta lại có ý thức cao hơn.
Khi mà tham gia giao thông.
Hồi xưa giờ đèn xanh đèn đỏ không có.
Nhưng bây giờ nó có đèn xanh đó là.
Trên cái sinh hoạt của cái giao thông rất là an toàn.
Người dân rất là thoải mái.
Tốt đẹp, rất là tốt đẹp.
Đô thị là rất là văn minh.
Mọi người dân đều phấn khởi.
Đi lại thuận lợi, nhanh chóng.
Việc đầu tư lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Và mở rộng các nút giao thông.
Đã nhận được sự đồng thuận và ủng hộ cao của người dân.
Tuy nhiên, qua quá trình đi vào hoạt động.
Hệ thống đèn giao thông vẫn còn đó một số bất cập.
Cần được ngành chức năng tiếp tục quan tâm khảo sát.
Để điều chỉnh phù hợp.
Đảm bảo giao thông an toàn thông suốt.
Để hệ thống đèn tín hiệu giao thông phát huy tác dụng.
Với đặc thù của thành phố Đà Lạt.
Địa hình dốc, đường hẹp.
Thiết nghĩ ngành chức năng cần tiếp tục khảo sát, đánh giá.
Để điều chỉnh hệ thống đèn cho phù hợp với tình hình thực tế.
Đồng thời kẻ vẽ phân luồng, phân tuyến giao thông hợp lý.
Đối với những khu vực có đông người qua lại.
Nên chăng bố trí các vòng xuyến giao thông.
Để tránh tình trạng mạnh ai nấy đi, mạnh ai nấy vẽ.
Khẩn trương lắp đặt thêm hệ thống camera thông minh.
Tại các nút đèn tín hiệu giao thông.
Để xử lý các trường hợp vi phạm giao thông.
Bên cạnh đó, người tham gia giao thông cần chấp hành thực hiện tốt.
Các bản chỉ dẫn, từng bước xây dựng ý thức văn hóa khi tham gia giao thông.